Thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 9 về tiếp tục sắp xếp, đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả của doanh nghiệp nhà nước.
Từ năm 2001 đến nay, Bộ Quốc phòng đã thực hiện 5 đề án sắp xếp được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đây là nội dung được đưa ra trong buổi họp báo sáng nay của Bộ Quốc phòng.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Võ Hồng Thắng, Cục trưởng Cục Kinh tế nhấn mạnh.
Việc sắp xếp đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp quân đội đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Được thực hiện theo hướng sát với yêu cầu nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Phù hợp với thị trường thực tiễn doanh nghiệp quân đội, rút gọn đầu mối gắn với đề án điều chỉnh tổ chức lực lượng quân đội.
Và định hướng phát triển doanh nghiệp không hoặc ít có nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Hiện nay còn lại 88% doanh nghiệp 100% vốn nhà nước thuộc Bộ Quốc phòng.
Công ty có vốn nhà nước do Bộ Quốc phòng quản lý và 28 khu kinh tế quốc phòng đang được duy trì đạt kết quả tốt.
Hiện các doanh nghiệp kinh tế quốc phòng cùng với nhân dân, chính quyền địa phương tham gia xây dựng cơ sở chính trị.
Phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Các đơn vị thường trực chiến đấu tích cực tham gia tăng gia sản xuất quy mô bài bản, nâng cao đời sống chất lượng bữa ăn cho bộ đội.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng có quy mô nhỏ sẽ được sáp nhập và chuyển thành đơn vị phụ thuộc.
Tạo ra các doanh nghiệp có quy mô phù hợp, tập trung tích tụ được vốn đầu tư cho phát triển sản xuất.
Bảo đảm thiết thực, hiệu quả, sát với từng loại hình doanh nghiệp, giữ ổn định tình hình quân đội và không để xảy ra thất thoát vốn.
Tài sản của nhà nước và đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.